Tại bản Ban, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, Công ty Điện lực Điện Biên, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức động thổ khởi công dự án cấp điện cho 15 bản thuộc 5 xã trong huyện, gồm Mường Toong, Mường Nhé, Trung Trải, Pá Mì, Sín Thầu.
Với tổng mức đầu tư 14 tỷ 980 triệu đồng, dự án gồm các hạng mục đường dây trung thế hơn 6 km, đường dây hạ thế hơn 20 km, 10 trạm biến áp, tổng công suất 501 kVA.
Thi công dự án là liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn Mạnh Sang Điện Biên và công ty cổ phần đầu tư và thương mại DKT.
Khi dự án hoàn thành, bảo đảm cấp điện ổn định cho 621 gia đình, chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở các điểm bản thuộc diện.
Ổn định dân cư trong đề án sắp xếp, ổn định dân cư, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh huyện Mường Nhé, gọi tắt là đề án 79 giai đoạn 2012-2025.